việc cải cách cơ chế này đã bị chỉ trích trong nhiều tuần gần đây tại italia

một đối tác trong liên minh cầm quyền ở nước này
Triển khai xuống còn 1.550. Hiệp ước sẽ hết hạn vào tháng 2 năm 2021. Trong khi đó, một quan chức cấp cao Lầu Năm Góc ngày 5 tháng 12 nói rằng Mỹ có đủ thời gian để đàm phán gia hạn hiệp ước START mới.
Hiệp ước START mới sẽ hết hạn vào tháng 2 năm 2021, vì thế chúng ta có thời gian cho tới lúc đó.
Theo các điều khoản của hiệp ước, nó sẽ được gia hạn với sự nhất trí của hai bên, không cần phải đàm phán lại các điều khoản của hiệp ước này.
Nếu Mỹ đồng ý gia hạn hiệp ước, tôi nghĩ điều đó sẽ khiến chúng ta ít có khả năng có thể thuyết phục Nga và Trung Quốc tham gia vào các cuộc đàm phán về một thỏa thuận rộng hơn.
Ngoài ra, Mỹ cũng muốn sự tham gia của Trung Quốc để có một thỏa thuận chặt chẽ và kiểm chứng mạnh mẽ hơn trong việc triển khai vũ khí hạt nhân chiến lược.
Sau đây là một số thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Hơn 800.000 người Pháp ngày hôm nay đã tham gia vào cuộc bãi công với quy mô toàn quốc nhằm phản đối kế hoạch cải cách hệ thống lương hưu của chính phủ.
Khiến cho hoạt động giao thông tại nhiều khu vực tê liệt.
Nhiều trường học phải đóng cửa.
Các nghiệp đoàn cho rằng chế độ lương hưu chung sẽ đòi hỏi hàng triệu người lao động phải làm việc lâu hơn hoặc đối mặt với việc bị giảm lương hưu.
Chính phủ Hàn Quốc vừa công bố phương án thúc đẩy ngành công nghiệp mỹ phẩm nhằm nâng cao năng lực cạnh tranh quốc tế cho ngành mỹ phẩm của nước này.
Được biết đến rộng rãi với tên gọi K-Beauty.
Cụ thể, Hàn Quốc sẽ phấn đấu vươn từ vị trí quốc gia xuất khẩu mỹ phẩm lớn thứ tư thế giới trong năm ngoái.
Với kim ngạch xuất khẩu 6,3 tỷ đô la Mỹ lên vị trí thứ ba thế giới với 7,9 tỷ đô la vào năm 2015.
Xuất khẩu mỹ phẩm nước này đang tăng trưởng bình quân 34,9% một năm.
Liên minh Gavi, một liên minh toàn cầu phi lợi nhuận về vaccine.
Đang lên kế hoạch lập một ngân hàng dự trữ 500.000 liều vaccine phòng virus Ebola.
Nhằm tạo điều kiện cho các nước có thu nhập thấp có thể sử dụng miễn phí trong thời gian bùng phát những đợt dịch mới.
Quốc gia, trong đó có Cộng hòa Dân chủ Congo, Ấn Độ và Indonesia, có thể tiếp cận ngân hàng vaccine này miễn phí. Ở một quốc gia có tỷ lệ sinh thấp nhất thế giới như Hàn Quốc thì.
Việc nhiều trường học phải đóng cửa do thiếu học sinh cũng là điều dễ hiểu. Anh chị có thể tưởng tượng là ngay thủ đô Seoul lại có hiện tượng xảy ra là hai trường học phải nhập làm một do thiếu học sinh không ạ? Vâng, nhưng mà theo tôi được biết là cũng có một nghịch lý tồn tại, đó là trong khi mà nhiều trường học phải đóng cửa như chị nói, thì cũng có những ngôi trường mini được ra đời và thậm chí là có ngôi trường mà chỉ có hai học sinh mà thôi.
Vâng, và việc duy trì những ngôi trường đó như thế nào khi mà tỷ lệ sinh tiếp tục đà suy giảm chứ không tăng?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Tiếng chuông báo giờ học vang lên khắp ngôi làng nhỏ, học sinh bước vào lớp như mọi ngôi trường bình thường khác.
Điều khác thường duy nhất ở đây có lẽ chính là sự xuất hiện của những học sinh cao tuổi như thế này.
Học sinh lớn tuổi nhất lớp đã 77 tuổi.
Những người bà như chúng tôi muốn duy trì sự tồn tại bao năm qua của trường làng.
Bọn trẻ con giờ hiếm quá, lớp học vắng tanh.
Tôi muốn nhiều bà nữa cùng đến học với chúng tôi.
Nhưng giờ người cao tuổi trong làng cũng không còn lại mấy người.
Bà Park Gue là học sinh lớp 7 của trường tiểu học Seoul, nằm trên hòn đảo du lịch nổi tiếng Jeju của Hàn Quốc.
Học cùng lớp với bà còn có bà Park Kyung Sun.
Cả hai bà đều có cháu học cùng lớp.
Đều đặn.
Suốt 2 năm qua, cả bốn bà cháu cùng đi học không nghỉ ngày nào.
Tình cảm gia đình, đồng môn đối với họ càng gắn bó hơn bao giờ hết.
Trường tiểu học Seoul cũng như nhiều ngôi trường khác ở các làng quê của Hàn Quốc.
Giờ phải kêu gọi cả những học sinh lớn tuổi vào học để có thể duy trì sự tồn tại của trường.
Tỷ lệ sinh của làng giảm mạnh trong thời gian qua.
Năm ngoái, trường chúng tôi chỉ có duy nhất một học sinh đăng ký nhập học.
Một lý do khác nữa là vấn đề tài chính.
Làng của chúng tôi là một ngôi làng thuần nông.
Những người trẻ tuổi đều thích lên thành phố tìm việc làm và mang theo con cái.
Cứ thế trong làng ngày càng vắng bóng người.
Và để níu giữ những cặp vợ chồng trẻ ở lại quê hương, nhiều địa phương đã có chính sách cho thuê nhà giá rẻ hay tài trợ học phí cho cả trẻ con và người già.
Nhưng một số trường làng như trường tiểu học Yaksu trên đảo Jeju giờ đã biến thành trường học dành cho người cao tuổi.
Nhưng rồi những người già cũng sẽ.

Và để lại những lớp học trống không, không biết đến bao giờ mới lại rộn vang tiếng trẻ.
Ở nhiều nơi đã có những ngôi trường làng thậm chí phải đóng cửa vì không có học sinh.
Nếu cứ như vậy thì chỉ vài năm nữa thôi, ngay cả các trường đại học tại Hàn Quốc cũng sẽ chịu chung số phận.